Quý vị thân mến, từ ngày hôm nay thì taxi, xe buýt và vận tải hành khách bằng đường thủy tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được phép hoạt động trở lại với số lượng cho phép và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong ngày hôm nay, người dân đã có thể gọi taxi hoặc taxi công nghệ để đi làm.
Ở Cần Giờ, người dân còn có thể đi xe buýt.
Tuy nhiên, theo quy định của ngành giao thông vận tải tp hcm.
Các loại hình xe công nghệ, xe không được hoạt động quá 10% số xe của hãng.
Xe taxi không được vượt quá 20% số xe quản lý.
Xe du lịch không được phép hoạt động quá 30% số xe của mỗi đơn vị.
Trong khi đó, các loại hình vận tải hành khách bằng xe gắn máy chưa được hoạt động trở lại.
Bao gồm xe ôm truyền thống lẫn xe ôm công nghệ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã mở trở lại đường thủy.
Các phương tiện như ô tô, tàu thuyền chở khách đăng ký hoạt động từ hôm nay.
Sẽ được sở cấp giấy phép có mã QR.